Với thông điệp mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại, ngày hôm nay tại thành phố Tuy Hòa.
Viện Huyết học Truyền máu Trung ương phối hợp với Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia vận động hiến máu tình nguyện.
Và Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên tổ chức chương trình Hành trình đỏ năm hai nghìn hai mươi.
Chương trình thu hút hơn 1.000 người tham dự và hiến máu.
Ban chỉ đạo hiến máu tình nguyện tỉnh Phú Yên đã vận động hơn 1.000 cán bộ công nhân viên chức.
Chiến sĩ, đoàn viên thanh niên, sinh viên và người dân ở thành phố Tuy Hòa.
Đông Hòa, Tây Hòa, Phú Hòa, Tuy An, các trường đại học cao đẳng và nhiều doanh nghiệp đóng trên địa bàn tỉnh.
Dự kiến hơn 900 đơn vị máu sẽ được dự trữ tại Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Và 100 đơn vị máu phục vụ cấp cứu và điều trị cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên.
Với thông điệp kết nối dòng máu Việt, năm 2019, chương trình Hành trình đỏ lần thứ 7 được tổ chức.
Đây là lần thứ ba tỉnh Phú Yên tham gia chương trình này.
Mỗi năm đi qua, lượng người tham gia hiến máu ngày càng nhiều hơn.
Điều này thể hiện tính cộng đồng trong tình nguyện hiến máu cứu người ngày càng được nâng cao và nhân rộng.